Thưa bác sĩ, thì đối với bệnh ung thư gan, khi nào cần được chỉ định phẫu thuật?
Chúng ta đều biết rằng ung thư gan là một trong những ung thư hàng đầu ở Việt Nam cũng như trên thế giới.
Với cái tỷ lệ mắc và tỷ lệ tử vong rất là cao.
Thế thì ung thư gan thì nó có các phương pháp điều trị như là phẫu thuật.
Như là đốt sóng cao tần, như là nút mạch.
Rồi điều trị hóa chất, thuốc đích, thuốc miễn dịch.
Trong đó cái phẫu thuật là một cái vai trò điều trị chính trong cái ung thư gan.
Được chỉ định cái giai đoạn sớm, rất sớm và cái giai đoạn một phần của cái giai đoạn trung gian là cũng có thể được chỉ định.
Thế thì ung thư gan người ta chia làm 5 giai đoạn.
Giai đoạn rất sớm, giai đoạn sớm, giai đoạn trung gian và giai đoạn tiến triển.
Thì cái phẫu thuật sẽ được nằm trong cái ô chỉ sớm, rất sớm và phần của cái giai đoạn trung gian thôi.
Thế thì phẫu thuật ung thư gan thì gồm hai nhóm.
Phẫu thuật cắt một hạ phân thùy gan, phân thùy gan hoặc là cắt một bên gan.
Thứ hai là cái nhóm ghép gan.
Đối với phương pháp phẫu thuật ung thư gan thì có ưu nhược điểm như thế nào ạ?
Phương pháp phẫu thuật thì vẫn là một phương pháp điều trị mang tính chất triệt căn.
Và người bệnh có thể đạt được cái khỏi bệnh lâu dài nếu như mổ đạt được các cái tiêu chí về triệt căn như là diện cắt.
Mọi thứ âm tính, đảm bảo cắt hết, không còn cái tế bào ung thư nữa.
Về nhược điểm thì thứ nhất là nó chỉ áp dụng được cho các cái giai đoạn ung thư phát hiện giai đoạn sớm.
Giai đoạn rất sớm hoặc một phần của cái giai đoạn trung gian thôi, chứ không có nhiều.
Và cái ô đó thì rất tiếc là cái số lượng bệnh nhân, cái tỷ lệ cũng không được nhiều.
Do chúng ta vẫn còn phát hiện bệnh nhiều.
Ở cái giai đoạn muộn hơn là chính.
Thế và cái nhược điểm thứ hai đó là chi phí có thể rất là tốn kém trong cái trường hợp mà cần phải ghép gan.
Vì chúng ta ngoài một cái cuộc đại phẫu ghép gan rất là lớn, chi phí rất là tốn kém.
Chúng ta còn các cái thuốc hỗ trợ sau khi ghép gan nữa.
Vậy thì sau khi phẫu thuật ung thư gan thì người bệnh cần lưu ý những gì thưa bác sĩ?
Sau phẫu thuật ung thư gan thì bệnh nhân cần những cái lưu ý thứ nhất là về cái chế độ ăn uống.
Làm sao ăn uống cho nó đủ.
Chất dinh dưỡng, đầy đủ các cái chất và không ăn những cái thực phẩm nó có hại với gan.
Ví dụ như các cái thực phẩm ôi mốc hoặc là không nên quá uống nhiều rượu bia.
Chúng ta phải hạn chế rượu bia vì nó là những cái thực phẩm, những thức uống mà nó độc hại với gan.
Thứ hai là chúng ta phải có cái chế độ nghỉ ngơi, hoạt động một cách hợp lý.
Thể dục các thứ cũng vừa phải nhẹ nhàng thôi, tránh cho cái gan nó phải chuyển hóa quá mức.
Và thứ ba đó là chúng ta phải tiếp tục điều trị các cái bệnh kèm theo.
Ví dụ như là ung thư gan nó thường nó xảy ra trên cái nền chúng ta đều biết là cái nền viêm gan virus.
Đó, thế và chúng ta phải tiếp tục điều trị cái viêm gan virus.
Nếu không, bệnh nó rất dễ xuất hiện các cái tổn thương mới trong gan.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Với vai trò phòng chống và điều trị các căn bệnh ung thư, khoa ung bướu bệnh.
Đa khoa Tâm Anh luôn cập nhật các phác đồ điều trị mới theo hướng dẫn điều trị quốc tế.
Đồng thời sử dụng những trang thiết bị hiện đại bậc nhất.
Các loại thuốc mới lưu hành để áp dụng chữa trị cho bệnh nhân.
Nhờ đó rút ngắn thời gian thực hiện các quy trình tầm soát, chẩn đoán, điều trị.
Đem lại hiệu quả cao nhất và giúp người bệnh tận hưởng cuộc sống vui, ý nghĩa.
Điều trị đa mô thức, cá thể hóa, toàn diện theo phác đồ quốc tế.
Bằng cách phối hợp nhiều các phương pháp như phẫu thuật, hóa trị, liệu pháp nội tiết.
Liệu pháp trúng đích và miễn dịch, ghép tế bào gốc vào tủy xương.
Sử dụng các loại thuốc mới lưu hành, thuốc trúng đích, thuốc miễn dịch.
Cập nhật và ứng dụng những tiến bộ về sinh học phân tử nhằm cá thể hóa.
Tăng hiệu quả điều trị và cải thiện chất lượng cuộc sống cho người bệnh.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.